Của mình. Nghi và Duy luôn trao đổi, bàn bạc, lắng nghe ý kiến lẫn nhau.
Nhờ thầy cô trợ giúp những phần khó hiểu.
Con gái vốn tỉ mỉ.
Nên Nghi đảm nhận.
Làm thí nghiệm quan trọng như trích ly.
Đo quan xác định hàm lượng.
Polyphenol trong vỏ chuối.
Duy với vai trò tổng quan.
Hỗ trợ Nghi trong quá trình nghiên cứu.
Nhóm chúng em cũng đã.
Tạo ra được một số sản phẩm như là.
Bột vỏ chuối hòa tan thì có.
Tác dụng như là một số cái loại trà hiện nay mình uống.
Nó có thể bảo vệ đường ruột của mình.
Giúp tăng cường sức khỏe.
Tại vì hợp chất polyphenol thì có khả năng kháng khuẩn.
Ngoài ra thì.
Nhóm chúng em cũng có tạo ra được serum dưỡng da.
Để kháng oxy hóa, chống cho da.
Bị lão hóa nhanh.
Và còn một cái.
Sản phẩm nữa thì nhóm chúng em.
Đã tạo ra được dịch chiết polyphenol.
Từ bột vỏ chuối.
Có thể bảo quản được trái cây ăn liền.
Để nghiên cứu ra được sản phẩm hữu ích làm từ vỏ chuối xanh.
Trước tiên phải thực hiện các công việc.
Vỏ chuối xanh đem rửa sạch.
Để ráo, sắc nhỏ.
Sấy ở nhiệt độ 50 55 độ C.
Nghiền thành bột.
Rồi đóng gói bảo quản lạnh.
độ C.
Sau đó trích ly các hợp chất polyphenol.
Từ vỏ chuối xiêm.
Dịch chiết polyphenol.
Trong vỏ chuối xiêm được sử dụng.
Ở tỷ lệ thích hợp.
Không chỉ ngăn cản sự quá nâu.
Mà còn có tác động tích cực trong việc kháng khuẩn.
Nhờ đó ức chế sự hoạt động của các vi sinh vật gây bệnh.
Giúp bảo quản trái cây.
Đã gọt giỏ tươi mới lên đến 7 ngày.
Thay vì vài tiếng như hiện nay.
Chúng em đã nghiên cứu ra cái sản phẩm này.
Để ứng dụng để bảo quản trái cây ăn liền.
Cái sản phẩm của em thì.
Qua quá trình nghiên cứu thì.
Thời gian bảo quản của trái cây.
Ví dụ như là trái xoài thì.
Bảo quản được 10 tiếng.
Còn những trái cây mà nhiều đường hơn.
Thì cái thời lượng nó sẽ giảm.
Còn khoảng từ 7 đến 8 tiếng.
Hai học sinh là Bảo Nghi và Anh Di.
Tỏ ra có năng lực trong quá trình nghiên cứu.
Có chịu khó đầu tư.
Tham khảo tài liệu.
Và trong cái quá trình thực nghiệm thì.
Thường xuyên có những cái ý kiến mới.
Để dẫn đến được cái kết quả thành công của đề tài.
Còn về ứng dụng thực tiễn của đề tài thì.
Với hai cái sản phẩm chính làm ra được.
Đó là cái cao chiết polyphenol.
Dùng để bảo quản trái cây tươi.
Đồng thời là đề tài cũng làm ra được cái sản phẩm.

Hai sản phẩm này thì đều có thể được.
Nếu mà được cái quá trình kiểm nghiệm lâm sàng.
Một cách kỹ càng hơn.
Thì có thể nhân rộng ra quy mô lớn.
Kết hợp với cái điều kiện hiện có ở đồng bằng sông Cửu Long.
Là cái nguồn nguyên liệu vỏ chuối xiêm.
Rất là đa dạng phong phú.
Thì đề tài là hứa hẹn.
Có thể là mở rộng.
Và có thể là triển khai sản xuất.
Trên quy mô lớn về sau.
Sau 8 tuần bảo quản lạnh.
Khả năng chống quá nâu của cao chiết.
Từ bột vỏ chuối xiêm.
Đã được khẳng định khi ngâm mẫu khoai tây.
Sản phẩm được các chuyên gia đánh giá.
Có tính an toàn và khả thi cao.
Ngăn ô nhiễm môi trường.
Tăng hiệu quả kinh tế cho cây chuối xiêm nói riêng.
Và hàng nông sản nói chung.
Một điều đáng quý hơn cả.
Đó là lòng nhiệt quyết.
Và tính đam mê nghiên cứu khoa học.
Của thế hệ trẻ hôm nay.
Nhất là trong thời điểm đất nước đang trong quá trình phát triển dược bật.
Đặc biệt những việc làm của các em học sinh.
Tuy tuổi nhỏ.
Nhưng việc làm không nhỏ.
Qua đó đã dành cho xã hội một sự lắng nghe chia sẻ.
Và cảm thông sâu sắc.
Cùng với người khiếm thị như hai em.
Trần Mai Xuân và Thị Bích Nhân.
Học sinh trường trung học cơ sở Lương Nghĩa.
Huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Là hết sức cần thiết và đáng trân trọng.
Các em đã gửi đi những thông điệp.
Và lời động viên khích lệ.
Để xã hội cần chung tay góp sức.
Vì một xã hội văn minh.
Cùng với đó là hai em.
Phạm Trần Bảo Nghi và Trần Lê Anh Duy.
Lớp 11A4 trường trung học phổ thông.
Chuyên Lý Tự Trọng, quận Bình Thủy.
Thành phố Cần Thơ đã giúp cho người dân.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nâng cao chất lượng giá trị nông sản sạch.
Đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng.
Khi được triển khai thực hiện.
Phổ biến sẽ góp phần để các cơ sở chế biến.
Giải quyết bài toán nhân công.
Và năng suất lao động trong bảo quản sau thu hoạch.
Đặc biệt là có tính ứng dụng cao.
Và rất phù hợp với điều kiện tự nhiên.
Tại vùng đất miền Tây Nam Bộ.